Là một trong những vấn đề được các đại biểu Quốc hội chất vấn nhiều nhất trong phiên họp chiều nay.
Trả lời các đại biểu, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân khẳng định.
Thời gian qua, đã có tình trạng bổ nhiệm ồ ạt cán bộ trong thời điểm chuyển giao nhiệm kỳ tại các bộ ngành địa phương.
Thời gian qua cụm từ đúng quy trình đã bị lợi dụng và chính là bà đỡ, là rèm che, bảo hộ.
Cho một số cán bộ lãnh đạo suy thoái thực hiện thành công việc chọn người nhà mà không chọn người tài.
Vì thế đã gây bức xúc, làm xói mòn niềm tin của cử tri và nhân dân trong việc đề bạt và bổ nhiệm cán bộ.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết giải pháp nào để khắc phục tình trạng trên?
Để lấy lại niềm tin trong nhân dân, để cứu nguy cho quốc gia trong việc chọn người tài quản lý đất nước.
Hiện nay chúng tôi đã có cái báo cáo với Thủ tướng Chính phủ trong cái việc bổ nhiệm người nhà đối với 9 địa phương.
Và qua cái báo cáo lần này thì chúng tôi đề nghị là Thủ tướng Chính phủ là có chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân của các tỉnh.
Trong cái việc là bổ nhiệm cán bộ, chúng ta phải thực hiện đúng tiêu chuẩn, điều kiện và cái quy trình bổ nhiệm cán bộ.
Theo quy định của Đảng và Nhà nước.
Và cái việc tuyển chọn cán bộ là chúng ta phải áp dụng là một cách rộng rãi, công khai, minh bạch, dân chủ.
Xin Bộ trưởng cho biết, một, có hay không có tình trạng bổ nhiệm ồ ạt cán bộ tại không ít bộ ngành địa phương?
Vào thời điểm chuyển giao nhiệm kỳ, trong đó có những người không đủ tiêu chuẩn, điều kiện theo quy định. 2. Trách nhiệm của Bộ Nội vụ trong việc thanh tra.

Những vấn đề nóng được dư luận quan tâm thời gian gần đây như vụ việc của ông Vũ Huy Hoàng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương hay vụ việc tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương có 46 cán bộ.
Trong đó có đến 44 người là trưởng phó phòng cũng được các đại biểu Quốc hội chất vấn.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết quan điểm của mình về hình thức xử lý về mặt nhà nước có thể áp dụng.
Đối với nguyên Bộ trưởng Vũ Huy Hoàng, bảo đảm kịp thời, nghiêm minh, đúng quy định của pháp luật.
Từ vụ việc cụ thể này, theo Bộ trưởng có cần thiết phải nghiên cứu đề nghị các cơ quan có thẩm quyền xem xét.
Sửa đổi, bổ sung luật cán bộ công chức và các văn bản quy phạm pháp luật khác có liên quan hay không?
từ vụ việc cụ thể này theo bộ trưởng có cần thiết phải nghiên cứu đề nghị các cơ quan có thẩm quyền xem xét

với trách nhiệm của mình bộ trưởng đã có những giải pháp như thế nào để nâng cao chất lượng hiệu quả về công tác cán bộ
Được biết hiện nay Bộ Nội vụ đang triển khai đề án tinh giản biên chế và đề án vị trí việc làm. Với trách nhiệm của mình.
Bộ trưởng đã có những giải pháp như thế nào để nâng cao chất lượng hiệu quả về công tác cán bộ? Bộ Nội vụ đã có kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương là phải thực hiện cho đúng.
Chỉ đạo cho Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Hải Dương thực hiện đúng về vấn đề quy định tiêu chuẩn.
Về chức danh cán bộ của cấp phòng quy định cụ thể là không quá 3 người.
Và khi đề bạt bổ nhiệm đảm bảo đúng tiêu chuẩn điều kiện và thực hiện đúng quy trình.
Và nên có xử lý nghiêm đối với những người làm công tác tham mưu, đề nghị.
Trong việc đề bạt bổ nhiệm quá số lượng quy định mà làm cho xã hội bức xúc trong thời gian vừa qua.
Sáng mai ngày 17 tháng 11, Quốc hội sẽ tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Đối với Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Sẽ trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội về những nội dung thuộc trách nhiệm của Thủ tướng Chính phủ.
Liên quan đến các nhóm vấn đề đã chất vấn trong hai ngày 15 và 16 tháng 11 năm 2016. Liên quan đến phần chất vấn và trả lời về nội dung thuộc lĩnh vực của Bộ Nội vụ, Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn các đại biểu Quốc hội và cử tri về phần trả lời, cũng như quan điểm của họ về vấn đề bổ nhiệm cán bộ hiện nay. Tôi thấy rằng cái phần trả lời của Bộ trưởng thì Bộ trưởng cũng mới quan tâm tới những đề tổng thể, những đề.

Sau khi có lời xin lỗi chính thức đầu tiên trước công chúng, Tổng thống Park Geun-hye đang phải đối mặt với những lựa chọn ngày càng thu hẹp bởi nhiều khả năng bà có thể là vị tổng thống đương nhiệm đầu tiên trong lịch sử Hàn Quốc bị các công tố viên thẩm vấn.
Hội nghị Liên Hợp Quốc về chống biến đổi khí hậu lần thứ 22, gọi tắt là COP22, đang diễn ra tại Maroc, là hội nghị đầu tiên thảo luận về việc cụ thể hóa và triển khai thỏa thuận COP21 Paris.
Tuy nhiên, việc ông Donald Trump đắc cử Tổng thống Mỹ đang có tác động tiêu cực đến bầu không khí của hội nghị, với nguy cơ Mỹ sẽ rút ra khỏi thỏa thuận chống biến đổi khí hậu.
Dưới thời Tổng thống Obama, Mỹ công bố một kế hoạch táo bạo mang tên năng lượng sạch. Từ nay đến năm 2030, giảm 32% khí thải CO2, cao hơn cam kết đưa ra trước đó là từ 26.
Tại hội nghị thượng đỉnh G20 tháng 9 vừa qua ở Hàng Châu, Trung Quốc, Mỹ đã tuyên bố phê chuẩn thỏa thuận COP21.
Tuy nhiên, việc ông Donald Trump đắc cử Tổng thống Mỹ đã phủ bóng đen lên hội nghị COP22 lần này.
Ông Donald Trump là người phản đối chương trình giảm khí thải CO2 của Mỹ, đồng thời từng tuyên bố sẽ dừng tất cả quỹ hỗ trợ cho chương trình chống biến đổi khí hậu trong chiến dịch tranh cử.
Theo quy định, nước Mỹ còn 4 năm nữa để rút lại cam kết.
Tôi nghĩ rằng còn quá sớm để suy đoán mọi việc. Chính quyền mới của Mỹ có thể nhìn vào những cam kết toàn cầu, những lợi ích của thỏa thuận này để đưa ra các chính sách phù hợp. Chúng ta hãy cùng chờ xem.
Trước đó, Mỹ cam kết đóng góp 3 tỷ đô la cho quỹ khí hậu xanh. Chính quyền của Tổng thống Obama hiện chỉ mới đóng góp được 500 triệu đô la và theo lịch trình, phần còn lại sẽ được đóng góp trong những năm tới dưới thời của ông Donald Trump.
Có ý kiến lo ngại rằng ông Trump có thể từ chối khoản đóng góp này và việc nước Mỹ rút khỏi hợp tác về chống biến đổi khí hậu có thể dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng.
Nếu ông Trump rút khỏi thỏa thuận chống biến đổi khí hậu, nó sẽ làm suy yếu vị thế của Mỹ.
Một chiến dịch tranh cử với những hứa hẹn để làm vừa lòng cử tri nào đó mà không hiểu rằng sự nóng lên toàn cầu là một thực tế mà chúng ta phải đối mặt.
Sức ép trước hết từ phía Trung Quốc, với tư cách là hai nền kinh tế lớn nhất, nhưng cũng là hai nước có lượng khí thải nhiều nhất thế giới, Mỹ và Trung Quốc dường như có sự cạnh tranh uy tín quốc tế khi đã đưa ra các cam kết tích cực giảm khí thải gây hiệu ứng nhà kính. Knock-on effect on hydroelectric production and agriculture. Oceans will continue to acidify and climate-driven migration of fish species of an
Tổng thống Mỹ Barack Obama đang tiếp tục chuyến công du nước ngoài cuối cùng của ông trên cương vị Tổng thống.
Với điểm đến tiếp theo là nước Đức. Chuyến đi được đánh giá là nhằm trấn an các nước châu Âu về cam kết của Mỹ đối với khối quân sự Bắc Đại Tây Dương NATO dưới quyền Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Các nhà lãnh đạo châu Âu vốn lo lắng về những tuyên bố của ông Trump trong chiến dịch tranh cử của ông, nêu nghi vấn về những cam kết của Mỹ, và họ mong muốn Tổng thống Mỹ Obama sẽ làm rõ vấn đề này.
Trong buổi gặp Tổng thống Hy Lạp Prokopis Pavlopoulos, tuy không đề cập đến tên ông Donald Trump.
Nhưng Tổng thống Mỹ Obama vẫn khẳng định có được một khối NATO hùng mạnh là một điều tối quan trọng và sẽ tiếp tục duy trì ngay cả khi Mỹ đang có sự chuyển quyền.
Những tuyên bố trong chiến dịch tranh cử của ông Trump đã tạo ra chấn động nhất định ở châu Âu vì các lời lẽ cứng rắn của ông trong thời gian tranh cử, đe dọa rằng Mỹ sẽ rút khỏi NATO nếu các quốc gia đồng minh không chịu đóng góp tiền bạc nhiều hơn.
Tại cuộc họp của các bộ trưởng ngoại giao và quốc phòng EU tại Bruxelles hôm thứ Hai, các nhà lãnh đạo đã bàn về nhu cầu cấp bách hơn là phải thiết lập một cơ chế phòng thủ chung.
An ninh tại Đức đang được thắt chặt ở mức cao nhất trước chuyến thăm của ông Obama tới nước này.
Tư lệnh Bộ Chỉ huy Thái Bình Dương của Mỹ, Đô đốc Harry Harris tuyên bố, Washington sẽ giữ vững cam kết đối với khu vực châu Á và duy trì quan hệ quân sự vững mạnh với các đối tác.
Phát biểu tại một sự kiện ở Washington, Đô đốc Harris nhấn mạnh tầm quan trọng chiến lược của khu vực Ấn Độ, châu Á, Thái Bình Dương đối với Mỹ đã được chứng minh trong nhiều thập kỷ.
Ông khẳng định Mỹ sẽ duy trì quan hệ đối tác vững mạnh với khu vực này trong hiện tại và tương lai.
Mặc dù bày tỏ quan ngại về những phát biểu gần đây của Tổng thống Philippines Duterte, Đô đốc Harris khẳng định các mối quan hệ quân sự giữa Mỹ và Philippines sẽ không bị ảnh hưởng.
Ông nhấn mạnh hiện chưa có bất kỳ thay đổi nào từ phía Philippines, dù Tổng thống Duterte từng tuyên bố sẵn sàng yêu cầu quân đội Mỹ rút khỏi các căn cứ của nước này.
Dự kiến vào ngày 24 tháng 11 tới, ông Harris cũng sẽ có cuộc gặp mặt với giới chức quân sự cấp cao Philippines để thảo luận về kế hoạch tập trận chung thường niên.
Với việc quân đội Iraq đang tiến dần vào Mosul, thành trì cuối cùng của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS dự xưng ở nước này, năng lực của tổ chức cực đoan này dần dần được hé mở.
Quân đội Iraq vừa phát hiện một số nhà máy chế tạo bom và súng cối ở rìa Mosul. Tại một trong những nhà máy sản xuất bom lớn nhất của IS ở ngoại ô Mosul, các binh lính của một sư đoàn pháo binh Iraq phát hiện ra nhiều tên lửa.
Súng cối tự chế. Có ít nhất 11 đạn pháo cỡ nòng 120 ly ở dạng thử nghiệm trước khi xuất xưởng. Ở trong mỗi căn phòng của nhà kho lớn này là một khâu khác nhau của quy trình sản xuất quy mô lớn, súng cối có tầm bắn lên tới 6 km. Các chiến binh IS chế tạo bom từ kim loại phế liệu, sử dụng nhiều khuôn mẫu khác nhau, súng cối cùng với các tay súng bắn tỉa và những chiến binh đánh bom tự sát là những lực lượng phòng thủ chính của IS ở Mosul.
Có khoảng 8.000 đến 10.000 quân nhân Bỉ đã tham gia một cuộc biểu tình để phản đối quyết định của chính phủ tăng tuổi nghỉ hưu đối với lực lượng quân đội.
Đụng độ giữa những binh lính tham gia biểu tình và cảnh sát đã xảy ra trên các tuyến phố ở thủ đô Bruxelles.
Lực lượng cảnh sát Bỉ đã phải dựng rào chắn và sử dụng hơi cay để ngăn.
Dòng người biểu tình, Bộ trưởng Quốc phòng Bỉ Steven Van der Putt đã gặp đại diện tổ chức công đoàn quân đội.
Ông nhấn mạnh sẽ làm mọi thứ có thể để mang lại cho ngành và binh lính một tương lai họ xứng đáng được hưởng.
Đồng thời khẳng định sẽ không đưa ra các lời hứa không thể thực hiện được.
Bộ trưởng Quốc phòng Bỉ đã đề nghị Bộ trưởng hưu trí nước này thực hiện ngay việc đối thoại xã hội trong năm nay và cần lưu ý quân nhân là một nghề đặc thù.
Trước đó hồi tháng 10 vừa qua, chính phủ Bỉ đã quyết định tăng tuổi nghỉ hưu trong quân đội theo lộ trình hàng năm từ 56 tuổi hiện nay lên 63 tuổi vào năm 2000.
Và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.